Những ngày này, người người nhà nhà cùng chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Gia đình đóng vai trò vô cùng quan trọng trong trận chiến này.
Và ngay bây giờ, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện.
Chung tay chống dịch của gia đình một cựu chiến binh.
Những ngày này, mỗi khi về đến nhà, việc đầu tiên của cậu bé 6 tuổi Nguyễn Đăng Duy.
Là cùng ông nội đi rửa tay.
Hôm nay Đăng Duy háo hức khoe với ông những bức tranh mà cậu tự vẽ.
Chung quanh những hiểu biết của em về dịch bệnh COVID-19.
Ông nội của Đăng Duy vốn là một chiến sĩ đặc công.
Đã tham gia những trận đánh ác liệt trên chiến trường từ những năm.
1972, giờ đây trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 hoành hành.
Ông tiếp tục là người chiến sĩ gương mẫu cho đại gia đình cùng chống dịch.
Không chỉ vậy, ông đã kêu gọi các thành viên trong quỹ.
Mãi mãi tuổi 20.
Quyên góp ủng hộ những người lính tại đồn biên phòng Mường Lạn, Sơn La. Trong vòng một ngày, chúng tôi đã quyên góp được 25 triệu để gửi lên cho các chiến sĩ của đồn biên phòng Mường Lạn của bộ đội.
Ông cũng là một chiến sĩ trên mặt trận văn hóa.
Với sự tri ân dành cho những người đồng đội.
Ông đã sáng tác nhiều bài thơ về người lính.
Và hôm nay, trong trận chiến với dịch bệnh.
Ông tiếp tục có nhiều áng thơ cổ vũ những chiến sĩ trên tuyến.

Những việc làm thiết thực của ông không chỉ là nguồn động viên tiếp sức.
Cho những người tham gia chống dịch.
Mà còn là tấm gương sáng để con cháu noi theo.
Ở hoàn cảnh nào, những người lính luôn phát huy phẩm chất tốt đẹp.
Xứng danh là bộ đội Cụ Hồ.